Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 6.
Hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam khoảng 500 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 14.
Trong 24 giờ tới, bão sẽ mạnh thêm và đạt cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Tiếp theo đó, bão sẽ di chuyển vào vùng biển Trung Trung Bộ với cường độ giảm về cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Sau đó hướng về đất liền Bắc Trung Bộ và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, Bắc Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa có mưa bão, gió mạnh từ cấp 9 đến cấp 13, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Khu vực giữa Biển Đông, bao gồm phần phía Bắc quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông mạnh, gió cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Ngày và đêm 18 tháng 10, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trên đất liền, thời tiết khô hanh tại Đông Bắc Bộ sẽ còn lập lại trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Sang ngày 19 và ngày 20 thì mưa rào và rông rải rác xuất hiện, cục bộ có mưa to, trời chuyển lạnh trong ngày 20.
Ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, duy trì thời tiết nắng giáo trong 2 ngày tới với nhiệt độ hầu như không vượt quá mức là 30 độ.
Sau đó sang ngày 20 thì mưa rông rải rác xuất hiện trên khu vực và trời chuyển lạnh với nhiệt độ cao nhất là 23 đến 26 độ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong ngày mai trời khô ráo và có nắng với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi 31 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo sẽ xuất hiện mưa rông tập trung nhiều ở phần phía nam của khu vực, nhiệt độ giảm chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận sẽ có mưa rông vài nơi, cục bộ có mưa vừa, mưa to trong ngày 18 và ngày 20.
Xen giữa là ngày 19 thì mưa tạm giảm, trời khô ráo, mức nhiệt tại đây sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong thời đoạn 3 ngày tới sẽ chủ yếu là ít mưa tại phần phía Bắc.
Các tỉnh phía Nam thì mưa nhiều hơn, mưa với lượng khá tập trung vào lúc chiều tối, nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 25 đến 28 độ.
Điểm dừng chân cuối cùng là khu vực Nam Bộ. 3 ngày tới sẽ có mưa, trong đó mưa gia tăng cả về diện và lượng từ ngày 19 đến ngày 20.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là từ 30 đến 33 độ và giảm bớt khoảng trên dưới 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
điểm dính chân cuối cùng là khu vực nam bộ ba ngày tới sẽ có mưa trong đó mưa gia tăng cả về diện và lượng từ ngày mười chín đến ngày hai mươi